Lần đầu tiên, Diễn đàn cấp cao du lịch Việt Nam năm 2018 đã được tổ chức tại Hà Nội với các chủ đề.
Sự cần thiết cơ cấu lại ngành và phát triển du lịch Việt Nam theo hướng chất lượng bền vững.
Tại đây, nhiều vấn đề nổi cộm của du lịch Việt Nam đã được các diễn giả và các đại biểu tranh luận đầy sôi nổi.
Diễn đàn cấp cao du lịch Việt Nam do Ban Nghiên cứu Phát triển Kinh tế Tư nhân phối hợp cùng Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Hội đồng Tư vấn Du lịch Quốc gia và báo VN Express tổ chức.
Đây là sự kiện nằm trong khuôn khổ diễn đàn kinh tế VIEF.
Nhiều vấn đề đã được đưa ra phân tích, thảo luận nhằm tìm kiếm các giải pháp chiến lược để cơ cấu lại ngành.
Và phát triển du lịch Việt Nam tới năm 2030 theo hướng bền vững.
Qua đó cho thấy du lịch Việt Nam còn rất nhiều vấn đề tồn tại.
Vấn đề visa của chúng ta chẳng hạn là một vấn đề chúng ta yếu kém.
Bởi vì khi người ta miễn hàng trăm nước thì chúng ta chỉ miễn nhỏ giọt từng nước một thôi.
Và điều đó là mất một cái khả năng cạnh tranh rất lớn trong vấn đề du lịch.
Rồi vấn đề hàng không chẳng hạn, sân bay của chúng ta thì nhỏ bé, số lượng hãng hàng không thì quá ít.
Không thể đạt được, cho nên là cái vận chuyển chúng ta cũng là một cái khó khăn.
Vấn đề nguồn nhân lực thì lại càng yếu.
Chúng ta mở rộng rất nhanh, tốc độ tăng trưởng của các cái doanh nghiệp du lịch là rất lớn.
Nhưng mà cơ sở đào tạo về du lịch thì lại thiếu trầm trọng.
Với thực trạng trên thì đâu là những vấn đề mà ngành du lịch cũng như các công ty lữ hành của Việt Nam?
Cần quan tâm và thực hiện đầu tiên trong việc chuyển đổi.
Tái cơ cấu để.
Dù là lần đầu tiên được tổ chức tại Việt Nam, nhưng việc nhìn nhận lại những hạn chế để từ đó đưa ra các giải pháp tái cơ cấu lại ngành du lịch là điều quan trọng nhất mà Diễn đàn cấp cao du lịch Việt Nam đạt được.